Quả tang. Qua test nhanh, Lưu Quang Trí và Lê Minh Hiền đều dương tính với chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long vừa bắt giữ đối tượng Đoàn Minh Kiên.
Trú tại huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau, theo quyết định truy nã về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Ngày 15 tháng 3 năm 2022, đối tượng nhiều lần lấy xe máy của Nguyễn Trung Kiên trú tại tỉnh Bạc Liêu.
Để đi công việc và không liên lạc được.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mang Thít đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Tuy nhiên đối tượng đã bỏ trốn.
Ngày 29 tháng 11 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mang Thít đã ra quyết định truy nã bị can Đoàn Minh Kiên.
Đến ngày 14 tháng 2 năm 2023, đối tượng bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại một nhà trọ thuộc thị trấn Nam Căn, huyện Nam Căn, tỉnh Cà Mau.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.